Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa ra hàng loạt lưu ý cho hành khách khi đi máy bay trong dịp Tết Nguyên đán 2019 nhằm tránh tình trạng quá tải, tắc nghẽn.
Trong đó đáng chú ý có khuyến cáo hành khách đến khu vực làm thủ tục trước 2 tiếng và không đeo bịt mặt hay khẩu trang để tạo thuận lợi cho kiểm soát an ninh.

Tuyến đường vào sân bay ùn ứ vào giờ cao điểm, nên hành khách cần đến khu vực làm thủ tục hàng không trước 2 giờ khởi hành đối với chuyến bay nội địa và 3 giờ khởi hành đối với chuyến bay quốc tế.
Vì lý do an ninh, khi đến sân bay, hành khách luôn mang theo hành lý, đồ vật của mình, không để xa ngoài tầm kiểm soát, tránh thất lạc.
Khi đến sảnh công cộng và vào nhà ga, hành khách được khuyến cáo không nên bịt mặt hoặc đeo khẩu trang, kính đen để tạo thuận lợi cho công tác kiểm soát an ninh.
Ngoài hình thức làm thủ tục hàng không truyền.